Sau khi báo chí phản ánh ý kiến của người dân huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Về việc đặt hai trạm thu phí BOT tại tuyến đường quốc lộ 3 và đường Thái Nguyên chợ mới.
Đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã làm việc với tỉnh Thái Nguyên về dự án BOT trên địa bàn.
Tổng công ty xây dựng công trình giao thông 4 Cienco 4, đại diện liên doanh nhà đầu tư cho biết.
Quan điểm của nhà đầu tư trên cơ sở xem xét bố trí tính hợp lý trạm thu phí quốc lộ 3 cũ.
Đề nghị chính quyền địa phương thống kê xe ô tô chính chủ toàn bộ hộ dân các xã.
Cổ Lũng, Sơn Cẩm và những hộ sống lân cận, sống gần trạm thu phí.
Và cán bộ công chức làm việc ở Phú Lương, Thái Nguyên thống nhất đưa phương án.
Để tính phương án miễn giảm một cách hợp lý nhất.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng việc xây dựng hai trạm thu phí tại các tuyến đường quốc lộ 3.
Tại km 78+ 800 và đường Thái Nguyên Chợ Mới tại km 72+ 930 nhằm mục đích hoàn vốn đầu tư.
Đối với dự án xây dựng đường Thái Nguyên chợ mới và cải tạo mở rộng quốc lộ 3.
Theo dự kiến của Bộ Kế hoạch và Giao thông Vận tải sẽ tiến hành thu phí trên cả hai trạm.
Từ ngày 1 tháng 5 tới đây.
Tỉnh Thái Nguyên xây dựng phương án cụ thể các đối tượng thuộc diện miễn giảm phí.
Cũng như mức giảm chi tiết, từ đó bộ và các đơn vị liên quan sẽ bàn bạc thống nhất phương án.
Trước khi chính thức thu phí trên cả hai trạm trên.